Công an huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông đang phối hợp với Kiểm lâm và các ngành chức năng liên quan.
Để điều tra làm rõ một vụ chặt phá rừng quy mô lớn tại xã biên giới Quảng Trực.
Trước đó, đội kiểm lâm cơ động và phòng cháy chữa cháy rừng, Chi cục Kiểm lâm Đắk Nông đã phát hiện.
Một vụ khai thác gỗ trái phép tại lâm phần được giao cho công ty Hoàng Ba quản lý.
thuộc địa giới hành chính xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức.
Tại hiện trường có 14 cây gỗ từ nhóm 4 đến nhóm 6 đã bị chặt hạ với tổng khối lượng hơn 56 mét khối.
Công ty Hoàng Ba cũng vừa bị thanh tra tỉnh Đắk Nông tiến hành thanh tra toàn diện.
Và chỉ ra nhiều sai phạm lớn trong công tác quản lý bảo vệ rừng.
Trong 10 năm từ năm 2008 đến 2018, doanh nghiệp này đã để mất trắng hơn 300 hectare.
Trong tổng số hơn 700 hectare rừng tự nhiên được giao quản lý.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.